Xảy ra nắng nóng cục bộ với mức nhiệt 36 độ nên sẽ gây ra cảm giác nóng bức. Nằm ở phía Nam, Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng chính của gió mùa Tây Nam thổi đều với cường độ trung bình.
Mưa rông vì thế tiếp tục xảy ra vào khoảng thời gian chiều và tối.
Ban ngày trời vẫn có nắng đều nên nền nhiệt duy trì ở mức cao từ 29 đến 32 độ ở Tây Nguyên và 32 đến 34 độ ở Nam Bộ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp đang có trục ở khoảng 17 hai mươi 21 độ Vĩ Bắc.
Nên vịnh Bắc Bộ và vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Và khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Các tàu thuyền cần đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ngoài ra do hoạt động của gió mùa Tây Nam, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Sẽ tiếp tục có mưa rông rải rác kèm gió giật mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Thuận cho tới Cà Mau.
Sẽ có gió mạnh cấp 5, giật cấp 6, cấp 7, biển động. Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.